các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và cũng theo thông tin từ Bộ Y tế thì trong 3 ngày từ ngày 27 cho đến ngày 29 tháng 5 đã có 1.871 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm cho công nhân tại các khu công nghiệp tại Bắc Giang và Bắc Ninh. Vâng, thưa quý vị, theo CDC Thành phố Hồ Chí Minh cho biết trong sáng nay, thành phố đã ghi nhận thêm 40 trường hợp nhiễm mới trong cộng đồng và tất cả thì đều liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Như vậy, từ ngày 27 tháng 5 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận tổng cộng 140 ca nhiễm.
Trong đó 133 ca liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng, 7 ca liên quan đến Bệnh viện Hoàn Mỹ.
Và dự báo số ca nhiễm có liên quan đến hội thánh này thì có thể tăng tiếp trong thời gian tới.
Vì số hội viên đến nay vẫn có thể chưa khai báo hết.
Tp hcm đề nghị những người liên quan đến hội thánh này cần chủ động khai báo y tế.
Vì nguy cơ lây nhiễm liên quan đến hội thánh này là rất cao.
Tp hcm sẽ tiếp tục tiến hành điều tra truy vết các trường hợp tiếp xúc lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng.
Các khu vực liên quan tới ca nhiễm và đồng thời tiếp tục lấy mẫu mở rộng cho toàn bộ người dân.
Sống tại phường 3, phường 5, phường 9, phường 15, quận Gò Vấp để đánh giá nguy cơ.
Trong chiều qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã về tỉnh Bắc Giang.
Chủ trì cuộc họp với lãnh đạo tỉnh về tình hình và giải pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành kịp thời tháo gỡ khó khăn cho tỉnh trên tinh thần ba không.
Đó là không nói thiếu tiền, không nói thiếu nguồn nhân lực và không nói thiếu cơ chế chính sách.
Thực hiện giải pháp 4 tại chỗ, đến thời điểm hiện tại, tỉnh Bắc Giang đã bố trí 13 khu điều trị.
Cho bệnh nhân COVID-19 với tổng 3.600 giường, tỉnh đang tiếp tục khảo sát và chuẩn bị các cơ sở mới.
Đáp ứng thêm khoảng 1.800 giường, Bộ Y tế đã chuyển hàng trăm nghìn liều vaccine về cho hai tỉnh.
Bắc Giang và Bắc Ninh để tiêm cho công nhân.
Những người có nguy cơ mắc bệnh tại hai tỉnh, góp phần đảm bảo an toàn khi khu công nghiệp.
Trở lại sản xuất bình thường. Đến ngày 29 tháng 5 đã có hai doanh nghiệp với gần 200 lao động.
Bắt đầu làm việc, tỉnh tiếp tục chuẩn bị các điều kiện bảo đảm an toàn tuyệt đối về sức khỏe.
An ninh trật tự cho các doanh nghiệp, thương nhân lái xe vào tỉnh Bắc Giang thu mua tiêu thụ nông sản.
Đặc biệt là vải thiều.
Vâng, bên cạnh đó thì việc lấy mẫu xét nghiệm nhanh COVID-19 trên diện rộng cũng đang được tỉnh Bắc Giang.
Tiến hành nhanh chóng. Theo nhận định chung, thì Bộ Y tế đánh giá số lượng trường hợp F0 tại Bắc Giang.
Tăng cao do việc tổng lực tăng tốc xét nghiệm những ngày qua mà Bộ Y tế phối hợp với tỉnh Bắc Giang.
Triển khai tại tất cả các khu công nghiệp, các nhà máy, khu lưu trú của công nhân trên địa bàn.
Huyện Việt Yên và cho đến nay thì việc triển khai lấy mẫu xét nghiệm nhanh vẫn đang được thực hiện.
Số lượng mẫu cần lấy rất lớn và áp lực công việc là rất cao, nhưng mà lực lượng y tế tuyến đầu.
Vẫn không ngơi nghỉ để nhanh chóng hoàn thành việc lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Cho người dân. Từ 8 giờ sáng, việc lấy mẫu xét nghiệm nhanh COVID-19 đã được gần 200 cán bộ y bác sĩ của.
Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển, thành phố Uông Bí triển khai ngay sau khi có mặt tại thôn Hoàng Mai Ba.
Thị trấn Nánh, huyện Việt Yên. Để việc lấy mẫu được tiến hành nhanh chóng.
Hiệu quả, đã có 36 tổ được chia ra làm nhiệm vụ tại các khu vực trong thôn.
Thì chúng tôi làm tại chỗ, vẫn các cái kỹ thuật lấy và chúng tôi sẽ đọc ngay kết quả.
Đọc tại các thời điểm 15 phút và 20 phút thì sau đó là sẽ xác định được là cái mẫu đấy âm tính hay là dương tính.
Và trả lời luôn được cho người dân.
Đã 15 ngày kể từ khi đặt chân đến Bắc Giang, gần 200 y bác sĩ của Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh luôn ở trên tuyến đầu chống dịch.
Với tinh thần trách nhiệm và sự nhiệt huyết của những người khoác trên mình chiếc áo blue trắng.
Những người bạn đến từ Quảng Ninh luôn nỗ lực.
Cố gắng vượt qua khó khăn để góp sức cùng với chính quyền và nhân dân Bắc Giang.
Nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
thôn hoàng mai ba có gần năm trăm linh hộ gia đình một phòng trọ với trên năm công nhân
Từ Quảng Ninh lên thì làm sao mà Bắc Giang mà khống chế được thành công dịch thì chúng tôi mới trở về. Thôn Hoàng Mai Ba có gần 500 hộ gia đình, 1.000 phòng trọ với trên 5.000 công nhân. Với lượng lớn công nhân tập trung, đây là khu vực tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cao nên được ưu tiên lấy mẫu xét nghiệm nhanh COVID-19 để kịp thời phát hiện những trường hợp dương tính một cách sớm nhất. Thay mặt nhân dân thì cũng là cảm ơn, làm sao là làm hết trách nhiệm và.
nên được ưu tiên lấy mẫu xét nghiệm nhanh covid mười chín

Bắc Giang nhanh chóng đưa ra những biện pháp phòng chống dịch COVID-19 có hiệu quả.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại cửa khẩu đường bộ quốc tế Lào Cai, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Phối hợp với phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lào Cai, công an tỉnh Tây Ninh.
Tiến hành bàn giao 16 công dân Trung Quốc cho Cục Công an huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Trước đó, 16 công dân Trung Quốc này đã nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Do lực lượng bộ đội biên phòng Tây Ninh và công an tỉnh Tây Ninh phát hiện bắt giữ.
Theo trao đổi của lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh, 16 người này đi từ khu vực biên giới tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam được các đối tượng là người Việt Nam cầu kết với người Trung Quốc.
Đưa vào tỉnh Tây Ninh với mục đích tìm đường xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Thì bị bộ đội biên phòng và công an Tây Ninh phát hiện bắt giữ.
Cơ quan chức năng tỉnh Tây Ninh cũng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 16 người trên.
Phạt tiền với mức phạt 4 triệu đồng một người.
Tại Điện Biên, ba đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị bộ đội biên phòng Điện Biên.
Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lò Văn Thân và Lò Văn Hùng đều trú tại thị trấn Tủa Chùa, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên.
Vật chứng thu giữ gồm 2.058 viên ma túy tổng hợp, 100 g thuốc phiện, 10 g heroin.
Mở rộng điều tra ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Và lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp với Sần Xeo Sấn, trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ thêm tại nhà Sấn là 3 gram thuốc phiện.
Sần Xeo Sấn là người trung tiền chỉ điểm dẫn đường cho Thân và Hùng lên biên giới để mua ma túy về sử dụng.
Và chia nhau bán kiếm lời.
Hiện vụ án đang được tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ và khởi tố vụ án, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị này đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng với bị can Mai Đình Quý, 26 tuổi, trú tại huyện Trảng Bom để điều tra và làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5, công an huyện Trảng Bom đã bắt quả tang Quý đang tàng trữ một gói ma túy đá có trọng lượng hơn 4,5 gram tại nhà.
Tiếp tục kiểm tra phòng ngủ của Quý.
Cơ quan công an đã phát hiện thêm bốn con dao tự chế.
Qua đấu tranh, Quý khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua một gói ma túy với giá 3 triệu đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Rồi về phân nhỏ để sử dụng dần và bán cho con nghiện thì bị bắt.
Được biết năm 2018, Mai Đình Quý bị Tòa án Nhân dân huyện Trảng Bom xử phạt 20 tháng tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Năm 2016 bị đưa đi cai nghiện bắt buộc 18 tháng.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Lực lượng công an cùng với các cấp các ngành vẫn đang nỗ lực triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Thì còn một bộ phận người dân ý thức kém, bất chấp lệnh cấm tụ tập vẫn tổ chức uống rượu và đánh bạc ăn tiền.
Cụ thể vào đêm ngày 27 tháng 5 tại quán game 93 thuộc xã Yên Trung do Nguyễn Văn Quân ở xã Yên Trung làm chủ.
Công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh đã kiểm tra và phát hiện 12 thanh niên tụ tập uống rượu.
Trong đó có 5 thanh niên đánh bạc ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hơn 3 triệu đồng, 5 xe máy và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện công an huyện Yên Phong đang hoàn tất đề nghị Chủ tịch UBND huyện ra quyết định xử phạt hành chính 12 thanh niên trên.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người, mỗi trường hợp 15 triệu đồng.
Đồng thời xử phạt hành chính 5 thanh niên đánh bạc.
Là công nhân một công ty trong khu công nghiệp tỉnh Bắc Ninh trong thời gian gần đây.
Đào Văn Minh sinh năm 1999 ở huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Phải nghỉ ở nhà vì dịch covid mười chín.
Và trong thời gian này thì do không có tiền tiêu xài và chơi game, Minh đã đi cướp giật tài sản của người đi đường.
Vào ngày 29 tháng 5, Minh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Vào tối ngày 20 tháng 5, Minh điều khiển xe máy đi đến địa phận thị trấn Hợp Hòa, huyện Tam Dương.
Cướp một chiếc điện thoại di động nhãn hiệu Oppo A92 của chị Nguyễn Thị Thu Nhàn ở xã Hướng Đạo, huyện Tam Dương.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương đã khẩn trương xác minh.
Đến ngày 28 tháng 5 đã có đủ căn cứ xác định Minh là thủ phạm vụ cướp tài sản nêu trên.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận trước đó đã cướp một điện thoại Samsung của chị Lê Thùy Oanh.
Ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện tâm dương đã ra quyết định khởi tố đào văn minh về tội cướp giật tài sản